Trong ngày 30 tháng 5, đội cảnh sát giao thông An Sương, công an tp Hcm.
Đang điều tra xử lý vụ tai nạn giữa xe tải và ô tô 4 chỗ xảy ra trên quốc lộ 1.
Đoạn qua phường Trung Mỹ Tây, quận 12, khiến phương tiện hư hỏng, giao thông ủng ứ hàng nhiều km.
Khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, dòng phương tiện chạy trên quốc lộ 1 hướng từ thành phố Thủ Đức về quận Bình Tân.
Khi gần đến cầu vượt An Sương quận 12 thì ô tô 4 chỗ biển số 51A 31829 và xe tải biển số 49H 01426.
Xảy ra tai nạn khiến ô tô 4 chỗ bị hút văng lên giải phân cách giữa đường, dẫn đến hư hỏng nặng.
Hai phương tiện chắn hết làn đường ô tô gây ủng ứ, kẹt xe kéo dài trên quốc lộ 1 hướng về miền Tây.
May mắn là sự cố không gây thương tích về người.